Thế nhưng những câu chuyện mà tôi muốn kể cho quý vị trong chương trình 8 giờ 15 phút tối ngày hôm nay.
Là về những con vật đặc biệt như thế, những con vật mang trái tim người.
Một con trâu biết khóc mỗi khi chủ mắng, biết vui mỗi khi chủ cười, biết làm đủ việc giúp đỡ người chủ tàn tật.
Một mối duyên đặc biệt giữa một chú bé ngồi xe lăn và một chú chó chỉ còn ba chân.
Và ngay bây giờ, mời quý vị cùng theo chân phóng viên của chương trình tìm về thôn 3, xã Phú Long, huyện Nho Quan, tỉnh Ninh Bình.
Gặp vợ chồng ông Trương Văn Ngơi, người chủ của con trâu mang trái tim người.
Con trâu là hình tượng phổ biến trong văn hóa phương Đông.
Và gắn bó với cuộc sống người dân ở vùng Đông Nam Á và Nam Á, đặc biệt là trong văn hóa Việt Nam.
Nó là gia súc đứng đầu lục súc, gồm trâu, chó, ngựa, dê, gà và lợn.
Có vai trò cực kỳ quan trọng trong nông nghiệp lúa nước.
Hình ảnh con trâu siêng năng cần cù gắn liền với lũy tre làng quê.
Thể hiện một nét văn hóa Việt và là một biểu tượng không chính thức.
Của Việt Nam.
Nhưng một con trâu biết khóc khi có khách tìm mua.
Biết cười khi chủ nó trêu đùa.
Và làm theo những gì được bảo.
Có lẽ không dễ tìm.
Nhưng gia đình ông Trương Văn Ngơi.
Ở Nho Quan, Ninh Bình.
Lại đang sở hữu một con trâu như thế.
Nó là bạn.
Là con cháu trong nhà.
Bởi nó hiểu ông nói gì.
Biết nghe lời ông dạy bảo.
Đây là căn nhà nhỏ nơi gia đình ông Ngơi sinh sống.
Một căn nhà tuềnh toàng theo đúng nghĩa của nó.
Một chiếc tivi, một bộ bàn ghế và một chiếc giường.
Ông và bà đều tham gia cách mạng, chiến đấu ở chiến trường Quảng Trị khốc liệt.
Vết thương chiến tranh không chỉ găm trên thân thể ông.
Mà còn hằn sâu trong cơ thể người con thứ hai.
vì chất độc da cam.
Từ khi còn trong bụng mẹ.
Anh Trương Văn Thành đã bị liệt hai chân.
Từ lúc đẻ ra cháu.
Một tuần là đã phải cho đi ông lang rồi.
Cái chân như vậy đấy.
Thì hồi xưa nói với các chú chứ.
Dân làng người ta không biết.
Người ta bảo chắc rằng.
Ông bà ăn ở làm sao cho nên bây giờ con cháu nó như vậy.
Vậy thì càng cố tình đi chữa.
Đến lúc 9 tháng nằm ở bệnh viện Việt Đức Hà Nội ấy.
Sau cứ gọi lên gọi xuống không được nữa.
Vậy xong sau họ.
Bảo chứ thôi bây giờ thì cho cháu nó về.
Thì bao giờ lớn thì ấy.
Nhưng mà lớn thì đến lúc lớn thì có làm được đâu.
Từ nhỏ Thành đã phải đi bằng tay.
Lê lết trong mặc cảm tàn tật.
Nón ông cũng được.

không chỉ có một đôi chân

Một ngày ông trời bù đắp lại cho anh.
Hai đôi chân đen láy của con trâu đực.
Và anh cũng gọi nó bằng cái tên ấy.
Con đực có gốc là trâu Mura Ấn Độ.
Nó sở hữu 9 khoái cửu long.
Tức chín con rồng.
Gồm 4 khoáy ở mỗi bên nửa thân.
Còn trên đỉnh đầu là một khoáy nữa.
10 năm kể từ ngày con trâu ra đời.
Cũng từng ấy năm.
thành có thêm một con trâu
Một người bạn tâm sự hàng ngày.
Đi đâu anh cũng mang trâu theo.
Nó rất ngoan.
Bảo gì cũng làm.
Nên anh bắt đầu dạy nó.
Nhà anh Thành vốn có nghề đi xe trâu.
Cái xe trâu khi chở đầy hàng.
Thường nặng đến trên 1 tấn.
Đây. Vào. Sợ cái gì? Để có thể.
Nhấc được eo càng xe lên vai cho trâu kéo. Đây.
Cần phải tới hai người lớn đỡ.
Vậy mà Thành chỉ cần ngồi.
Hồ và con trâu đã tự nhấc càng.
Bỏ lên vai mình.
Gọn gàng như một diễn viên xiếc.
Như thế này.
Hồi xưa mua con trâu mẹ của nó là con trâu bà.
Họ nói họ bảo.
Thì bây giờ cái con trâu đấy là nó là vênh sừng.
Mà bây giờ gia chủ là nuôi như vậy rồi.
Mà đến bây giờ là.
Con trâu đấy nó không trụ lại được với chủ đâu.
Mà nếu như mà trụ lại thì là chủ cũng không còn.
Cái thời đấy tôi đang học lớp 1, lớp 2 rồi.
Thì coi như.
Bố mẹ thấy chân tay như này.
cũng không muốn được
bố mẹ không muốn cho mình đi chân trâu đâu
Nhưng mà bạn bè coi như anh em cùng trang lứa đấy.
Nó đi chăn trâu thì mình thấy nó hay.
Sáng nay đi học, chiều về đi chăn trâu.
Giúp bố mẹ mình thì chỉ loanh quanh ở trong nhà thôi.
Cũng cảm thấy buồn.
Thì tôi bảo bố tôi là coi như là.
Vậy là bố cho con đi chăn trâu.
Nhưng bố tôi bảo là.
Chân tay mà như thế thì đi thì.
Ngã ra nữa thì chúng ta làm sao?
Bây giờ như vậy khác vậy tôi bảo.
Thôi vậy thì bố cứ.
Cho trâu ra đồng là.
Bố cho con học cưỡi.
Vậy là tôi mới nghĩ ra cái cách là.
Dạy cho con trâu đó để nó.
Biết nâng đỡ mình lên gọi là.
Trong cái tình huống là mình không trèo lên được.
Mà không có người đỡ.
Chiếc xe trâu còn lùi được.
Như một cái ô tô.
Bình thường muốn lùi xe.
Người điều khiển phải nhảy xuống đất mà kéo thừng.
Lôi trâu đi giật ngược về phía sau.
Thế mà Thành cứ điềm nhiên ngồi trên càng xe.
Giật nhẹ dây thừng.
Là nó lùi thẳng tắp.
Chuẩn xác đến từng gang tay.
Con vật còn biết lấy sừng.
Cài vào gốc sắn.
Để bẩy củ lên.
Khéo léo chẳng kém gì tay người.
Vậy là từ đó.
Thành hành nghề xe trâu.
Nhìn từ xa.
Chẳng thấy bóng chủ.
Mà chỉ thấy bóng trâu.
Cứ lầm lũi làm hệt.
Như có một người tí hon.
Ngồi trong tay trâu mà ra lệnh.
Như trong chuyện cổ tích.
Mình vào coi như là để hỗ trợ cho mình gọi là thu nhập thêm.
Trước đây thì cũng đã có một cái chế độ.
Tức là cũng dân đã bình xét cho anh là được hộ nghèo.
Thì cũng năm 2013 là được một con bò cho một con bê để nuôi đấy.
Sau đó là dân, tức là vợ anh ấy là cũng.
Gia đình thì cũng đang khó khăn.
Nhưng mà cũng đã là rất là tự trọng.
Khi mà họp thôn thì chị đã tự xung phong.
Chị xin ra khỏi cái hộ nghèo để nhường cho gia đình khác.
Cứ nhìn vào hình ảnh này.
Cũng dễ hiểu khi anh không muốn bán con trâu.
Nó đã ở nhà anh 10 năm.
Đã cùng anh làm biết bao nhiêu việc.
Nó đã khóc, theo như lời anh nói.
Và đặc biệt hơn, nó hiểu anh muốn gì.
và chiều theo ý muốn ấy.
Một người bạn tâm giao.
Xóa tan cái u tối.
Trong tâm trí mặc cảm tàn tật.
Nó giúp anh hiểu được.
Giá trị của cuộc sống.
Giá trị của lao động.
Của sự tàn mà không phế. Cái là không mắc được xích thôi. Thôi thôi không, chú bảo là Nói chuyện với con trâu nhé. vào. Ừ. Bà lên kia hỏi xem dứa có mua cho anh em mấy quả. Anh em đang muốn lấy quả thơm để nó bỏ xe. Thôi ở đây yên tâm đi. Ngay coi như từ nhà xuống dưới đền Phủ Đôi đây.
cảm ơn các bạn đã theo dõi